Thời gian qua, nhiều cán bộ nhân dân ở Bạc Liêu rất bức xúc, bất bình trước việc công viên văn hóa Trần Huỳnh.
Ngay trung tâm thành phố Bạc Liêu được chính quyền tỉnh và thành phố đầu tư xây dựng hàng trăm tỷ đồng.
Rồi bỏ dở dang, ngày một xuống cấp hoang tàn, gây lãng phí lớn.
Đáng lưu ý là nhiều hecta đất tại công viên này đã bị xẻ thịt cho một vài doanh nghiệp thuê lâu dài.
Để xây dựng nhà hàng, quán nhậu, quán cà phê.
Nhiều diện tích đất trong công viên ngày càng bị bao chiếm và teo dần.
Nhân dân không còn nơi vui chơi và đi bộ nên rất bức xúc. Được biết sau khi tái lập tỉnh cách đây 20 năm, Ủy ban tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định xây dựng cái công viên.
quý vị đã theo dõi trên màn hình hiện nay đang xây dựng và gây bức xúc cho nhân dân
Trước những bức xúc của người dân hiện nay, công viên văn hóa Trần Huỳnh đã được Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu.
Giao cho Ủy ban nhân dân thành phố Bạc Liêu quản lý một số diện tích và hạng mục công trình.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân tỉnh cũng có quyết định giao cho tỉnh đoàn Bạc Liêu quản lý gần 4 hectare đất.
Nằm trong khu công viên này để xây dựng trung tâm hoạt động thanh thiếu niên Bạc Liêu.
Ngoài gần 4 hectare đất tại công viên văn hóa Trần Huỳnh đã được tỉnh đoàn Bạc Liêu quản lý và triển khai thực hiện.
Hiện vẫn còn gần 10 hectare đất trong khu công viên này.
Trong đó, nhiều hectare đã được địa phương giao cho một vài doanh nghiệp mở nhà hàng, quán cà phê.
Khi tái lập tỉnh thì đã có sự quan tâm của lãnh đạo tỉnh, sự quan tâm của các ngành để đầu tư làm sao có nơi vui chơi.
Giải trí cho thanh thiếu nhi nhưng đã qua hơn 20 năm rồi.
Thì cái nơi.
Nơi này thì chưa có hoàn thành, mà không biết vì sao mà ở cái nơi mà trung tâm văn hóa thanh thiếu nhi đó đã biến thành cái nhà hàng rồi quán xá.
Nhiều cán bộ nhân dân ở Bạc Liêu mong muốn Tỉnh ủy và Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu quan tâm sớm khôi phục lại hiện trạng đúng như quy hoạch.
Để công viên văn hóa Trần Huỳnh thực sự phục vụ nhu cầu hưởng thụ văn hóa, tinh thần, là khu vui chơi giải trí lành mạnh của nhân dân, nhất là thanh thiếu nhi trong tỉnh.